Đoàn công tác Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Lê Thị Nga.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Đối với công tác tiếp nhận giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế chức vụ tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lê Thị Nga ghi nhận nỗ lực cố gắng của địa phương.
Công tác tiếp nhận, giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo, tố giác, tin báo có liên quan đến tội phạm kinh tế.
Chức vụ của các cơ quan, đơn vị chức năng của tỉnh Hà Tĩnh về cơ bản được thực hiện đúng quy định.
Báo cáo của đoàn công tác cũng nghiêm túc chỉ ra những hạn chế, thiếu sót và nguyên nhân.
Đồng thời đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Tiếp tục nâng cao vai trò trách nhiệm trong công tác tiếp nhận, giải quyết đơn thư khiếu nại.
Tố cáo kiến nghị liên quan đến sai phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ.
Nâng cao hiệu quả công tác kiểm tra, thanh tra, phát hiện và kiến nghị cơ quan điều tra xác minh.
Làm rõ các vụ việc có dấu hiệu tội phạm trong lĩnh vực quản lý, sử dụng đất đai, đầu tư công.